Sau khi bắt giữ và tiến hành thẩm vấn, đấu tranh tâm lý thì bất ngờ.
Chỉ sau một ngày, Vương Văn Hùng đã nhận tội giết hại nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Và chỉ có một mình y thực hiện hành vi phạm tội này.
Bước đầu Vương Văn Hùng khai do nạn nhân mang gà đến giao cho đối tượng.
Thấy bị chết mất 4 con gà.
Sau đó giữa đối tượng và nạn nhân nảy sinh mâu thuẫn.
Dẫn đến việc Vương Văn Hùng dùng dây thép siết cổ nạn nhân đến chết.
Rồi đưa lên nhà hoang bỏ lại đó.
Tuy nhiên, liệu vụ án này có đơn giản như vậy? Đối tượng này thì rất là lì lợm và mặt lúc nào cũng đanh thép, không lạnh te lạnh và không có cái biểu.
Khi hỏi thì đối tượng luôn, bị can luôn nói là khai rất thật, khai hết rồi, khai thật rồi, không còn nội dung gì nữa.
Nhưng mà đằng sau đó thì đối tượng luôn dò xét xem là cơ quan điều tra đã nắm được cái gì.
Sau khi bắt được đối tượng Vương Văn Hùng là đối tượng đầu tiên về.
Thì chúng tôi đã tập trung đấu tranh.
Đối tượng bước đầu khai nhận là mình là người.
Một mình mình thực hiện cái vụ giết và cướp tài sản như vậy.
Đó là giết nạn nhân, sau đấy là cướp cái số gà, tiền.
Rồi tài sản, xe máy, điện thoại của nạn nhân.
Sau đó là đối tượng mang về cất giấu tại nhà cậu ruột là Nghĩa.
Ở tại khu vực Bản Phủ của huyện Điện Biên.
Thế khi mà đối tượng Hùng khai như vậy.
Thì ban đầu thì chúng tôi cũng xác định là.
Đối tượng Hùng cũng chỉ là một trong những đối tượng tham gia vào cái vụ việc này.
Không thể là một mình đối tượng thực hiện được.
Vương Văn Hùng tự nhận hắn một mình ra tay sát hại Cao Mỹ Duyên.
Tuy nhiên, hiện trường phát hiện tử thi với những dấu vết thu thập được.
Đang tố cáo lời khai của hắn.
Xác nạn nhân được đặt rất ngay ngắn trên thảm trấu.
Quanh thảm trấu không có sự xáo trộn, xê dịch hay lôi kéo.
Một mình Hùng không thể đem tử thi đến đó đặt ngay ngắn như vậy.
Mà không có bất kỳ dấu hiệu xáo trộn nào.
Hơn nữa, mục đích giết người cướp tài sản mà Hùng khai nhận không thỏa mãn.
Với những chứng cứ mà cơ quan điều tra thu được.
Đó là xe máy là tài sản lớn nhất sau khi cướp được.
Không mang đi tiêu thụ mà lại vứt ở ngoài đường.
Chúng tôi mới nghiên cứu thì thấy cái động cơ gây án thì nó không phù hợp.
Thế và đối tượng lại nói là cướp mà giết nạn nhân mà nó vì một cái bột phát như thế.
Thì thấy nó không có logic và nó lại có cái mà nó không phù hợp với.
Dấu vết để lại hiện trường cũng như là dấu vết trên tử thi.
Sau khi tìm được thi thể của nạn nhân và nhận định được đây là một vụ án nguy hiểm.
Có dấu hiệu hình sự thì ngay lập tức cơ quan điều tra đã bắt giữ được đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, mức độ phức tạp của vụ án chưa thể dừng lại đó.
Khi những dấu hiệu của hiện trường đã được nhận định.
Và cho thấy Vương Văn Hùng không có khả năng một mình gây án.
Vậy còn những điều gì đang lẩn khuất đằng sau căn nhà hoang nơi tử thi nạn nhân nằm lại đó?
Liệu còn có những đối tượng nào giúp sức Hùng gây án vẫn còn đang ở trong bóng tối?
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem lời giải đáp trong số tiếp theo của chương trình Hồ sơ vụ án.
Vào khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.